Chào mừng kỷ niệm 120 năm thành lập huyện Đại Lộc, kỷ niệm 82 năm ngày thành lập Đảng bộ huyện Đại Lộc.
Tối hôm nay tại quảng trường trung tâm thị trấn Ái Nghĩa đã diễn ra chương trình Nơi hai dòng sông chảy qua.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cùng đông đảo người dân huyện Đại Lộc.
Từ những ngày đầu thành lập năm 1899 đến cách mạng tháng 8 năm 1945.
Hơn 90% người dân phải sống trong cảnh đói nghèo, mù chữ.
Vì phải sống dưới tầng tầng lớp lớp của sự áp bức nên người nông dân Đại Lộc nung nấu ý chí quật khởi.
Sẵn sàng hưởng ứng các cuộc đấu tranh chống áp bức bóc lột và giải phóng dân tộc.
Mà tiêu biểu là phong trào Cần Vương do Nghĩa hội Quảng Nam phát động giai đoạn 1885 đến năm 1887.
Và mở đầu phong trào kháng thuế tại miền Trung vào năm 1908.
Từ đây ngọn lửa yêu nước, lòng căm thù giặc ngoại xâm.
Luôn nung nấu trong tâm can các tầng lớp nhân dân để chờ đợi cơ hội bùng lên mạnh mẽ.
Và để Đại Lộc trở thành mảnh đất màu mỡ cho hạt giống chủ nghĩa Mark Lenin ươm mầm phát triển.
Mươi năm, người dân Đại Lộc bao nhiêu lần chứng kiến dòng sông Thu Bồn vu gia đổi dòng.
Và chứng kiến bao biến động của lịch sử.
Từ những ngày đầu thành lập, người và đất Đại Lộc đã vượt qua biết bao gian khổ.
Để vươn mình đi lên, trở thành địa phương có nền kinh tế văn hóa phát triển.
Dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao 10 căn nhà tặng cho các gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương, mỗi căn nhà trị giá 50 triệu đồng.